Chiều nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với cơ quan có liên quan.
Niêm phong 3 container chứa 9 tấn nội tạng lợn tại công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Thuận Phương.
Ở địa chỉ phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Bất ngờ kiểm tra hoạt động kinh doanh tại trụ sở công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Thuận Phương.
Do bà Nguyễn Thị Dung làm giám đốc tại địa chỉ số 177 khu phố 8A, phường Tân Biên.
Lực lượng chức năng phát hiện xe tải biển kiểm soát 72M 9606 do Nguyễn Hữu Thọ điều khiển.
chở khoảng 5 tấn lòng lợn đến giao hàng.
Bên trong doanh nghiệp với diện tích khoảng 400 m hai có 10 công nhân đang thực hiện sơ chế.
Hàng tấn nội tạng lợn trên nền nhà, nước thải không xử lý, xả trực tiếp ra môi trường.
Ngoài ra, ba container đông lạnh chứa khoảng 9 tấn nội tạng lợn trong khuôn viên của doanh nghiệp.
Bước đầu lái xe Nguyễn Hữu Thọ cho biết số nội tạng lợn trên thu gom từ một số đối tượng.
Không rõ địa chỉ trên địa bàn tỉnh Đồng Nai rồi vận chuyển về bán lại kiếm lời.
Trong khi đó, bà Nguyễn Thị Dung cho rằng toàn bộ sản phẩm nội tạng lợn được mua lại từ lái xe Thọ.
Sau đó sơ chế bán lại cho người có nhu cầu.
Họ thường vận chuyển hàng hóa vào ban đêm và khi vận chuyển vào thì trong quá trình sơ chế.
Thì tại cơ sở là luôn cửa luôn đóng kín, khóa cửa ngoài, cho nên là qua mặt lực lượng chức năng.
cơ quan chức năng xác định toàn bộ số nội tạng đều không có giấy tờ chứng minh vụn gốc xuất xứ